Kể từ khi mất, người thân nhân trẻ này được bà ngoại gửi vào chùa để nghe kệ cửa Phật.
Thành ra cũng cho cháu vô chùa để cho nghe kinh nghe kệ cho nó giải bớt cái oan nghiệp của cháu. Em Lâm Văn Tâm sinh năm 2005, hộ khẩu thường trú tại thôn 1, xã Gia Huynh, huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận.
Cháu ngoại của bà Vương Kim Hoa, là nạn nhân trong một vụ án mạng do con trai của bà Vương Kim Ngọc là Nguyễn Thế Hệ, sinh năm 1995.
Trú tại khu phố Lạc Hương 2, thị trấn Lạc Tánh, huyện Tánh Linh gây ra.
Nhưng gác lại nỗi đau mất đi đứa cháu ruột già đã nuôi từ tấm bé.
Bà Hoa thấu hiểu gánh nặng của gia đình bà Ngọc.
Để cả hai hóa giải nợ nần mà bà xem như từ kiếp trước.
Lắm, tự vì bà cũng nghĩ là sao mà đánh đánh gì mà đánh ghê vậy, đánh có một hai cái mà chết người luôn đó con. Bà cũng nóng ruột lắm. Mà đi tới đi lui thấy gia đình đi tới lui rồi thấy ông bà già nó cũng già cả quá rồi á. Rồi nghĩ hoàn cảnh là ổng bà cũng kể á, ổng đưa vết thương trên đầu ổng đồ á, bà nữa đó nữa đó.
Nói là ở nhà nó đánh ông bà vậy đó, nó cũng lấy cái cây đó đó nó quất ông bà.
Vậy là mình cũng thấy tội quá đi, có làm tới đâu đi nữa thì cháu mình cũng mất rồi.
Mà bây giờ người ta già cả vậy rồi, bây giờ cái gánh nặng của người ta còn nặng lắm.
Cô nghĩ vậy, cô nói thôi, không có làm khó dễ gì hết.
tối ngày hai mươi năm tháng hai năm hai nghìn mười hai
2002, tại khu phố Lạc Hóa, thị trấn.

Mâu thuẫn cá nhân nên Nguyễn Thế Hệ đã dùng hung khí tấn công anh Lâm Văn Tâm.
Do vết thương quá nặng nên anh Tâm đã tử vong ngay trên đường đi cấp cứu.
Công an huyện Tánh Linh đã phối hợp với công an thị trấn Lạc Tánh bắt giữ đối tượng Nguyễn Thế Hệ.
Thu hồi hung khí gây án, đồng thời khám nghiệm hiện trường.
Bàn giao đối tượng Hệ để điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Đối tượng Nguyễn Thế Hệ này là trước đây thì là bình thường.
Sau khi có một cái biến cố là.
Tai nạn giao thông thì thần kinh hiện tại là không bình thường.
Có lúc thì hiền, có lúc thì dữ.
Thường xuyên là gây mất trật tự.
Cũng như là gây mâu thuẫn với lại các thanh thiếu niên và những người ở ngoài xã hội.
Các đối tượng ở ngoài địa phương thì không biết là đối tượng Nguyễn Thế Hệ này.
Là đối tượng mà bị thần kinh không ổn định.
Cho nên đã khiêu khích cũng như là chọc ghẹo đối tượng Nguyễn Xã Hệ.
Thì sau đó là hai bên xảy ra mâu thuẫn và mới dẫn đến cái sự việc.
Gia đình bà Vương Ngọc Hoa có hoàn cảnh hết sức đặc biệt.
Năm 2007, con rể của bà qua đời.
Đến năm 2009, con đẻ của bà cũng mất vì bạo bệnh.
Để lại cho ông bà ba đứa trẻ mồ côi.
Lâm Văn Tâm là đứa.

Hai vợ chồng bà Hoa cùng lúc nuôi 6 người cả con lẫn cháu.
Ông bà nghèo không có nhà để ở.
Mượn đất của công ty cao su Gia Huynh.
Dựng một túp lều tạm.
rồi buôn bán lặt vặt để kiếm kế sinh nhai.
Khi các cháu bà đến tuổi đi học.
Bà Hoa thuê nhà về thôn 2 gần trường.
Để các cháu bà tiện đi học.
3 năm trước chồng bà Hoa mất.
Nhưng may mắn các con cháu của bà đã đến tuổi trưởng thành.
Bà Hoa xếp tư trang theo con cháu lên thành phố.
Dịch bệnh bùng phát mạnh.
Mẹ con, bà cháu bà Hoa về quê lánh nạn.
Những tưởng trồng cây đến ngày hái quả.
Nhưng nỗi bất hạnh lại tiếp tục ập đến với bà.
Mình không có tin tại vì.
Nó mới vừa chiều là nó thay đồ tắm rửa sạch sẽ.
Nó còn hỏi là con có đẹp, mặc áo này có đẹp hay không.
Rồi này kia.
Xong rồi là cháu đi á.
Xin đi là.
Trở đi.
Trong ngôi nhà của vợ chồng con gái.
Bà Hoa ngồi nâng niu những kỷ vật cũ của đứa cháu ngoại.
Mà chính tay bà chăm bẵm từ khi 4 tuổi.
Trong ký ức của bà Hoa.
Tấm bé nhỏ và ngoan ngoãn.
Lễ phép đến mức không khi nào bà nữ đánh phạt.
Bà Hoa nhớ tháng lương đầu tiên.
Tâm mang về biếu và không lấy.
Nên em lại dành để mua đồ về nhà.
Rồi những lần hai bà cháu trêu đùa Tâm gọi bà là bà Bông.
Nỗi đau của bà Hoa.
Nhân lên gấp bội.
Bà đau nỗi đau của người bà mất cháu.
Người mẹ mất con.
Của một con người cùng khổ.
Lần lượt mất đi.
Những tài sản đáng giá nhất của cuộc đời.
Nhưng trái tim ứa máu của bà Hoa.
Cũng không quên dành một phần ấm áp.
Cho một phận đời khác.
Cũng lâm vào cảnh cùng cực ngoài kia.
Bây giờ cháu.
Chỉ thì nó chết.
Bà Vương Kim Ngọc.
Bà Ngọc chăm lo nhà cửa sớm hôm.
Trong sự cô đơn quạnh quẽ.
Nguyễn Thế Hệ, con trai của bà Ngọc.
Vốn là một thanh niên ngoan ngoãn.
Đam mê võ thuật.
Và có năng khiếu về nhiếp ảnh.
Nhưng một vụ tai nạn giao thông bất ngờ.
Đã ảnh hưởng nặng nề đến thần kinh của Hệ.
Khiến cậu trở thành một con người khác.
Và nhiều khi chính ông bà.
Cũng là nạn nhân của con.
Khi nó bị tai nạn.
Thì nó về nó nóng tánh này kia.
Khi mà nó ra đường.
Thì người ta nói nó không nói lại được.
Nó về nó quậy nó.
Nó phá gia đình.
Nó rượt mẹ.
Rồi đập đổ này kia nọ.
Nó cái tánh của nó vậy đó.
Khác hơn mọi người.
Nó uống rượu rồi thì nó quậy.
Con không uống rượu.
Nó bình thường.
Nó ấy này kia nọ.
Đầu óc nó không có nổi lên á.
Uống rượu được.
Thần kinh nó nổi lên.
Sau khi gây án, Nguyễn Thế Hệ bị tạm giam tại trại giam Công an tỉnh Bình Thuận.
Và hiện đang được cho đi giám định sức khỏe tâm thần theo quy định.

Tuy nhiên, có một câu chuyện vô cùng cảm động.
Về tình nghĩa giữa con người với nhau trong vụ án này.
Đó là cố gắng kiềm chế nỗi đau mất đi đứa cháu.
Do chính bàn tay mình nuôi dưỡng, chăm bẵm.
Bà Vương Kim Hoa quyết định viết đơn bãi nại cho Hệ.
Gia đình bà Vương Kim Hoa không có tài sản gì đáng giá.
Thậm chí đến ngôi nhà để ở cũng không có.
Phải đi ở nhờ.
Nơi thờ tự của cháu phải gửi lên chùa.
Vậy nhưng trái tim bà Hoa vẫn có chỗ dành cho sự khoan dung và lòng nhân ái.
Bởi hơn ai hết bà hiểu được.
Nỗi đau khi phải sống chia lìa với người thân của mình.
Mọi việc mà về bên ngoài á.
Do các cấp lãnh đạo suy xét.
Còn riêng về bên nói đứng về một khía cạnh của tôn giáo á.
Chúng tôi thấy thì bà cụ đó bà cũng nghe được cái phần nào.
Và đồng thời bà cũng tạo điều kiện.
Bà cũng nói là thôi đây là duyên.
Số của cháu của bà.
Cho nên bà không có kiện cáo.
Nhưng chỉ cần bên gia đình họ cũng biết.
Đồng thời cũng có một phụ giúp gì trong cái việc ma chay của cháu.
Còn rồi gia đình bên kia thì người ta cũng chấp nhận.
Theo cái những lời nói đề nghị của gia đình bên này.
Chứ cũng không có tranh qua cãi lại gì hết.
Đứng về bên tôn giáo thì chúng tôi thấy thì.
Tất nhiên cuộc đời này thì nó cũng đều có nhân và có quả hết.
Thành ra nếu như mà gia đình mà tạo điều kiện thuận.
Thuận duyên tốt cho.
Những hai bên á.
Thì đó là trường hợp rất là tốt.
Cái chết đôi khi không phải là sự mất đi.
Cái chết có khi là sự luân hồi.
Làm tình yêu thương cảm thông sẻ chia nảy nở.
Lâm Văn Tâm.
Chàng trai 17 tuổi đã mất đi mạng sống của mình một cách vô tình.
Nhưng ở một cõi xa.
Nào đó, em vẫn có thể ngậm cười.
Bởi trái tim của ngoại.
Trái tim của người đã dành cả cuộc đời yêu thương chăm sóc em.